Tại Hải Dương, Công an huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vừa kiểm tra và phát hiện 16 nam nữ thanh niên tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Vào hồi 2 giờ ngày 27 tháng 12, Công an huyện Bình Giang phối hợp với Công an xã Long Xuyên tiến hành kiểm tra quán karaoke Top địa chỉ tại thôn Cậy, xã Long Xuyên.
Tại phòng VIP 5 của quán, lực lượng chức năng phát hiện 16 đôi nam nữ thanh niên có biểu hiện tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bộ dụng cụ sử dụng ma túy. Qua xét nghiệm, cả 16 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Giang tiếp tục điều tra làm rõ.